Từ đêm ngày 2 tháng 9 đến sáng ngày hôm nay, ở vùng núi và trung du khu vực phía Đông Bắc Bộ đã có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to. Tại phường Cẩm Thạch, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, khoảng 5 giờ.
Sáng nay đã xảy ra vụ nước cuốn trôi chị Hoàng Thị Mai, sinh năm 1973, trú tại tổ 1 khu Hoàng Thạch. Theo thông tin ban đầu, khoảng 5 giờ sáng nay, hai vợ chồng chị Mai chở hàng ra chợ. Khi đi qua cầu thì chị Mai bị trượt chân rơi xuống suối và bị nước cuốn trôi. Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo thành phố Cẩm Phả đã huy động các lực lượng khẩn trương cứu hộ, tìm kiếm người bị nạn.
Đến 10 giờ cùng ngày vẫn chưa tìm thấy chị Mai.
Hiện tại Quảng Ninh, mực nước trên các sông suối dâng cao, nước chảy xiết, ngập cục bộ một số đoạn khiến giao thông đi lại khó khăn.